Thưa quý vị, theo Bộ Y tế có 7.580 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 8.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 147.667 ca.
Tổng số ca tại Việt Nam tính đến ngày 22 tháng 8 là 8.277 ca.
Từ ngày 24 tháng 7 cho tới nay thì số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 343.972 ca.
Địa phương có số ca mắc cao nhất hiện nay gồm có thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội thông tin 13 người nhiễm SARS-CoV-2.
Gồm có 8 ca tại cộng đồng và 5 ca được cách ly.
Trong đó, hai mẹ con phát hiện dương tính khi khám ở Bệnh viện Hồng Ngọc.